Các nhà khoa học Argentina đã xác định được rằng virus SARS-CoV-2 có ba nguồn xuất xứ từ Mỹ.
Châu Âu và châu Á. Chủng virus đang lây lan ở Argentina không cùng chủng với virus đã xuất.
Hiện ở Vũ Hán. Do đó, Argentina đã phải tiến hành giải mã trình tự bộ gen của chủng virus bản địa.
Trên nhiều bệnh nhân nữa mới xác định được cơ chế lây lan tại quốc gia Nam Mỹ này như thế nào.